Nhưng không có kết quả.
Sự biến mất không rõ lý do của bà cụ.
Vẫn là một ẩn số đối với gia đình và chính quyền địa phương.
Giữa lúc sự hoang mang của con cháu bà Gốt lên đúng đỉnh điểm.
Thì lực lượng tìm kiếm lại bất ngờ tìm thấy chiếc thúng và lưỡi liềm mà hàng ngày.
Bà cụ vẫn dùng để cắt cỏ, nuôi bò.
Tại nhà ông Nguyễn Viết Luật.
Gọi bà Gốt bằng cô ruột.
Phát hiện mới đã làm lóe lên hy vọng.
Và mọi người tiếp tục tìm kiếm bà Gốt.
Xung quanh khuôn viên nhà người cháu họ.
Tiến lại gần khu giếng.
Thì anh em có dọi đèn pin xuống.
Thì phát hiện bà Nguyễn Thị Gốt.
Đang nằm.
Lực lượng công an xã cùng với một số thanh niên.
Đã vớt bà Gốt lên.
Sau khi vớt lên thì cũng đã phát hiện bà không còn hơi thở nữa.
Và cũng đã đưa bà về tới gia đình.
Quá trình tại gia đình thì cũng đã phát hiện nhiều các vết va đập.
Một số dấu vết rách da, bầm tím.
Tập trung ở vùng đầu, mặt, cổ của bà Gốt.
Khiến lực lượng công an xã Thanh Bình nghi ngờ cái chết của bà cụ.
không phải là một vụ núi nước do tai nạn
kiểm tra sơ bộ bằng mắt thường
Cũng như là kiểm tra trực tiếp trên thi thể của bà.
Phát hiện có một số các dấu vết là bất thường.
Khẳng định là do tác động của ngoại lực.
Tập trung ở vùng đầu và một số vị trí.

Chúng tôi đánh giá là đây là án với tính chất là án giết người.
Đặc biệt nghiêm trọng.
Biên bản khám nghiệm hiện trường của lực lượng kỹ thuật hình sự công an thành phố Hà Nội ghi nhận.
Giếng nước nơi thi thể bà Gốt được tìm thấy.
Nằm trong khuôn viên nhà ông Nguyễn Viết Luật.
Ở thôn Kim Nê, xã Thanh Bình, huyện Chương Mỹ.
Giếng nước có đường kính 80 cm.
Thành giếng cao 56 cm.
Đáy sâu 7,5 mét.
Trong lòng giếng mọc nhiều rêu và cỏ dại.
Mực nước tại thời điểm khám nghiệm là 1,45 m.
Cạnh giếng phát hiện một ổ cắm điện màu vàng dài hơn 3,5 mét.
Chúng tôi có kiểm tra kỹ.
Khu vực nhà ông Luật.
Thì thấy ở khu vực bản nước.
Trong nhà ông Luật là có hai cái chén.
Thế với tất cả các cái chén.
Cốc và tất cả đồ vật.
Ở khu vực này chúng tôi đều làm kỹ về dấu vết vân tay.
Rồi dấu vết sinh học ADN.
Ngoài ra ở khu vực ký giấy ước nhà ông Luật.
Vị trí mà gia đình phát hiện là nạn nhân.
Kiểm tra kỹ coi nhà khu vực giếng nước.
Thì phát hiện thấy một số dấu vết máu.
Ở khu vực cái máy bơm nước.
Chúng tôi hút cạn nước ở trong giếng.
Thì dưới lòng giếng chúng tôi thu được thêm một số.
Cái vật chứng như cái.
Thất gỗ.
Rồi một số viên gạch.
Rồi cái vại sành.
Rồi một đoạn dây điện.
Khó khăn đối với công tác khám nghiệm của chúng tôi.
Hiện trường nó bị xáo trộn tương đối nhiều.
Trong khi lực lượng khám nghiệm hiện trường.
Và giám định pháp y đang tiến hành.
Thu thập thêm dấu vết.
Nhằm xác định nguyên nhân nạn nhân tử vong.
Thì điều tra viên của cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Hà Nội nhanh chóng.
Tiếp cận người dân.
Gồm thân nhân của bà Gốt.
Ngôi nhà phát hiện thi thể của bà Gốt.
Và những người đầu tiên chứng kiến vụ việc.
Để nắm thông tin phục vụ quá trình phá án. Nạn.
Thuộc diện chính sách của địa phương, không làm ăn buôn bán nên không có nhiều mối quan hệ. Bà Gốt đấy, thì tuổi cũng đã cao rồi. Hàng ngày thì bà cũng.
Nhà lên Hà Nội, rồi từ đây hắn tiếp tục di chuyển vào các tỉnh phía Nam, làm đủ nghề để có.

Tên Nguyễn Viết Lực vào hồ sơ vụ án, khép lại một hành.
Với không ít gian nan, song cũng vô cùng kiên cường của những người lính hình sự. Năm 2018, Nguyễn Viết Lực bị Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội tuyên phạt tử hình do hàng loạt các hành vi.

Viết Lực là lời cảnh báo tới những ai đã và đang sử dụng.
Các chất kích thích như một trò tiêu khiển, bởi vì những thứ đó có thể giúp.
Con người ta vui sướng trong chốc lát, nhưng sẽ gây ra nhiều hệ lụy khổ đau và bất hạnh cho những người thân.

Đồng hồ 1 giờ rồi thì tôi mới bảo thôi để em nó ngủ. Khoảng xấp xỉ 12 giờ. Thường là thấy tôi 11 rưỡi có về không thì bà đợi qua một chút. Mà không.
Thấy là gọi điện. Và lúc ấy tôi thường mọi khi tôi bao giờ cũng gọi điện về cho vợ, nhưng hôm đấy thì quên. Thế.
từ cơ quan về nhà
Sau buổi chiều thì về cũng như mọi khi thôi. Đến 4:30 tôi xuất phát từ cơ quan về đến nhà thì đỗ xe ở cửa và thấy cửa khép, thì tôi mở cửa ra thì tôi gọi vợ cũng không thấy thưa. Xong rồi nhìn lại quanh nhà.
Không thấy xe ở nhà. Ôi giời, bà này đi đâu mà lại không khóa cửa.

Quần áo. Thế thì khi lên đến trên phòng tầng 2 thì thường ở trong cái phòng tắm thì vợ chồng tôi có hai người.

rồi phòng cảnh sát hình sự công an tp

Đi đã, để xem hiện trường đã. Alo. Báo cáo đồng chí Phó Giám đốc.
và tự nhiên để đánh giá tính chất của phòng án
Nơi xảy ra vụ việc là nhà của ông Đỗ Đình Tiệp.
sinh năm 1961, ở đường Phạm Ngọc Thạch.
Khu phố Bồ Sơn, thành phố Bắc Ninh.
Ngôi nhà ba tầng kiên cố bằng bê tông cốt thép.
Có cửa chính nhìn ra một khu đất trống.
Hiện trường thì ban đầu thì chúng tôi thấy rằng là tình trạng cửa là mở.
Và các cái ổ khóa là hầu như còn nguyên vẹn.
Thứ hai là khi triển khai các cái biện pháp nghiệp vụ về công tác khám nghiệm.
Dấu vết từ ngoài vào trong thì.
Từ tầng 1 đến tầng 2, tầng 3, tầng 4.
Tại các phòng đều có để lại dấu vết nhất định.
Cụ thể, tại bồn hoa trước cửa nhà.
Phát hiện một nắp bảo vệ thẻ nhớ camera.
Một chiếc camera bên trong không hề có thẻ nhớ.
Trong phòng khách tầng 1.
Phát hiện một thang nhôm.
Trên mặt nền phòng khách, phòng ăn và cầu thang.
Từ tầng 1 lên tầng 2.
Phát hiện nhiều dấu vết chân, giày dép.
Tại tầng 2 phát hiện một tử thi nữ giới trong nhà tắm.
Phía dưới đầu tử thi phát hiện dấu vết máu.
Trong phòng tắm phát hiện một chậu nhựa màu xanh.
Bên trong có chất lỏng màu nâu đỏ.
Dưới đáy chậu phát hiện nhiều sợi lông tóc.
Xem xét phòng ngủ phía trước tầng hai.
Thấy giường có độ dịch chuyển nhẹ.
Trên giường ga gối có nhiều dấu vết máu.
Dưới mép thành giường.
Có một bông tai kim loại vàng.
Cách đó không xa phát hiện ba chiếc răng.
Tuy nhiên, chiếc két sắt đặt tại phòng ngủ lại không có dấu hiệu cậy phá.

dưới mép thành giường có một bông tai kim loại vàng
cách đó không xa phát hiện ba chiếc răng

trong khi lực lượng kỹ thuật hình sự đang khám nghiệm hiện trường
Chăn. Ở vòng ngoài, các điều tra viên gặp ghi lời khai của một số hộ gia đình sống.

Đúng lúc ấy ông Tâm, cán bộ hưu đấy, mới gọi cho tôi bằng điện thoại, tôi mới biết được. Cái dãy phố của nhà chị Nhung ở.

Dung Nhung một nhà phía tay phải đứng nhìn vào cửa thì lại một cái gia đình đang xây dựng.
Cũng có khoảng độ xấp xỉ 20 công nhân đang xây dựng ở đó. Nhưng qua tìm hiểu thì.

Một số điểm trùng hợp. Thứ nhất, đối tượng tình nghi di chuyển về hướng Hà Nội.
Với cái kinh nghiệm trong quá trình điều tra thì tôi xác định đây là cái vết cào cấu của nạn nhân.
Lê Thanh Hưng lý giải những vết thương trên tay và nhiều vị trí khác trên cơ thể của y là do ngã xe.
Ngoài ra, anh ta vẫn viện nhiều lý do chứng minh sự vô can của mình.
Quá trình đấu tranh với Hưng này thì Hưng đưa ra rất nhiều những cái chứng cứ ngoại phạm đấy, để rũ bỏ cái hành vi phạm tội của mình.
Ví dụ như là cái thời điểm gây án, đấy là đối tượng khai là đi uống cà phê ở Hà Nội này, địa điểm chỉ ra các địa điểm, hỏi đi uống với ai là đi một mình này, chứ không nói là đi với người khác.
Bởi vì là giữa đây với Hà Nội chúng tôi cũng không thể xác minh ngay được.
Về những cái lịch trình trong cái thời gian mà đối tượng gây án mà đối tượng khai ngoại phạm ở ngoài Hà Nội, bởi bản thân bị can là hoàn toàn sống và làm việc ở ngoài Hà Nội, mặc dù quê ở Bắc Ninh.
Thế đâm ra là các tuyến đường rồi các vị trí cà phê là đối tượng đều nắm rõ được hết.
Thì lập tức tôi cử một tổ ngay ra cái chỗ đối tượng ở Tây Hồ, thuê Tây Hồ. Đấy, thuê Tây Hồ Hà Nội.
Mục đích là ra để kiểm tra phòng ở.
Thuê trọ của đối tượng Hưng xem có thu được cái tang vật nào không.
Rất may là khi chúng tôi ra kịp thời thu được là bộ quần áo khớp với cái hình ảnh đối tượng hôm đó gây án và đôi giày.
Thế và cái quan trọng nữa là tang vật vụ án, đó là một cái bông tai và toàn bộ giấy tờ của chị Nhung.
Khám trong túi quần của Hưng thu giữ được tại phòng trọ, cơ quan điều tra thu được một vé gửi xe.
Từ thông tin thu giữ được trên tấm vé, cơ quan điều tra.
Tiếp tục thu giữ được chiếc xe máy có biển kiểm soát 99G1 21569 là tang vật của vụ án.
Tại một địa điểm trong giữ xe ở phường Đồng Xuân, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Đối với những đối tượng như Hưng, chúng tôi cũng lại phải có những chiến thuật riêng.
Như đánh vào tâm lý, phân tích về mặt tâm lý để cho Hưng nhận thức được cái việc sai đúng của mình.
Cái thứ hai là chúng tôi cũng đấu tranh về mặt tài liệu chứng cứ.
Về mặt pháp luật không thể từ chối được.
Sau gần 3 giờ kiên trì đấu tranh, kết hợp với những vật chứng cơ quan điều tra đã thu giữ được.
Lê Thanh Hưng mới phải cúi đầu thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Trong các lần ghi lời khai sau đó, trước sự chứng kiến của đại diện viện kiểm sát và luật sư.
Đối tượng đều giữ nguyên lời khai của mình.
Vì cần tiền trang trải cho việc làm ăn thua lỗ, Lê Thanh Hưng đã nảy sinh ý định trộm cắp.
Trong một lần họp mặt gia đình, đối tượng nghe được vợ chồng bà Nhung đang có ý định xây nhà.
Nghĩ hai bác có tiền nên ngay lúc đó Hưng đã nung nấu suy nghĩ đột nhập vào nhà của bác trộm cắp.
để thực hiện ý định hưng đã đặt bác vào nhà của bác
Hưng đã sao chép chìa khóa nhà nạn nhân.
Khoảng mùng 10 hay 11 tháng 2, hôm nay em giữ áo khoác của anh Hùng.
Tức là con trai thứ hai của bác Nhung thì có trộm chìa khóa.
Trong áo của anh thì em đã sử dụng cái đấy để đi sao chép rồi.
Em sao chép tại địa phương em luôn.
Em không đủ can đảm để tiến hành trộm cắp hay cướp đoạt của người lạ.
Nhà bác của mình thì em nắm rõ với cả quen thuộc giống như là nhà.

Sau khi đã có chìa khóa, Lê Thanh Hưng chọn ngày 20 tháng 2 năm 2020 để thực hiện ý định trộm cắp.
Em mang theo chùm chìa khóa của nhà bác đã sao chép và một chiếc dùi cui điện để phòng thân.
Và một số đồ đạc, quần áo các thứ mặc trên người.
Em di chuyển bằng xe máy từ thành phố Hà Nội về tới thành phố Bắc Ninh.
Sau đó em gửi xe ở tại bệnh viện Phụ sản gần.
sau khi gửi xe thì em đi bộ vào nhà bác sử dụng chìa khóa em đã sao chép

em đi bộ vào nhà bác sử dụng chìa khóa em đã sao chép và một chiếc dùng cái điện để phòng thân và một số đạc quần áo các thứ mặc trên người

Không thấy chìa khóa.
Sau đó Hưng quay lại phòng ngủ tầng 3 để chờ cơ hội.

Biết giờ này bà Nhung thường nghỉ trưa.
Đối tượng một lần nữa xuống tìm chìa khóa.
Sau khi tìm chìa khóa vẫn thất bại.
Lúc này, Hưng thay đổi ý định trộm cắp tài sản.
Và quyết định phải khống chế buộc bà Nhung mở két sắt để lấy tài sản.
Hưng đi vào phòng ngủ tầng 2.
Nhưng không thành vì bà Nhung chống cự quyết liệt.
Em hỏi chìa khóa két ở đâu.
Bác bảo là nhà này không có tiền, không có gì để trộm cắp.
Em vẫn tiếp tục hỏi chìa khóa két ở đâu thì một lúc sau bác trả lời là chìa khóa két để ở dưới mặt bàn bếp ở dưới tầng 1.
Thì em bảo bác là thế thì có thể cho em bịt mặt lại và dẫn em xuống dưới tầng 1 được không?
Thì bác đồng ý, nhưng lúc sau bác lại giãy giụa thì em lại phải giữ bác lại.
Trong quá trình đấy em đã nghĩ là sẽ làm cách nào để bác im lặng, để em có thể rời khỏi hiện trường.
Nhưng em không có cơ hội nào để rời khỏi cái hiện trường đấy.
Nên việc em che mặt hay là việc dùng cái kéo tại phòng bác đâm để bác im lặng thôi, để em có thể rời khỏi hiện trường.
Trong quá trình vật lộn bác không nhận ra em vì trước thời điểm bác ngừng thở khoảng 1-2 phút bác vẫn nói mày là thằng nào.
Khi bà Nhung đã ngừng thở, đối tượng lấy chùm chìa khóa của nạn nhân.
nhưng không mở được chìm chìa khóa của nạn nhân
Nhưng không mở được vì không biết mật khẩu.
Sau đó Hưng kéo xác của nạn nhân từ phòng ngủ sang phòng tắm.
Với mục đích lau rửa dấu vết giống như một vụ đột tử khi tắm.
Chăn ga gối dính máu được đối tượng cho vào máy giặt ở tầng thượng.
Nhìn thấy chiếc thang nhôm gần máy giặt, đối tượng mang xuống tầng 1 vác thang lên để vô hiệu.

Tiếp theo, Hưng quay lại tầng 2, lục lọi tìm tài sản rồi lấy đi một túi xách, bên trong chứa giấy tờ cá nhân của bà Nhung.
Một chiếc khuyên tai, một dây chuyền và khoảng 800.000 đồng của nạn nhân.
Sau đó, Lê Thanh Hưng rời khỏi hiện trường cùng với chiếc xe máy của bà Nhung.
Đi được một đoạn, phát hiện có camera an ninh, đối tượng đã dùng tay che mặt để tránh bị phát hiện.
Đi tiếp khoảng 5 phút thì đối tượng dừng xe ở một cửa hàng tạp hóa trên đường Nguyễn Trãi, hỏi mua kính đen nhằm mục đích ngụy trang.
Cũng tại đây, phát hiện cửa hàng có camera an ninh, đối tượng lập tức quay ra ngoài cho tới khi chủ quán gọi vào nhận hàng và thanh toán tiền.
Sau đó đối tượng chạy xe hướng về Hà Nội. Trên đường thì nhận được điện thoại của em gái thông báo bắt mất.
Hưng tiếp tục điều khiển xe máy đến phường Đồng Xuân, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Rồi gửi xe ở bãi trông xe ở chợ Đồng Xuân.
Đối tượng thuê xe ôm về nhà trọ tắm giặt, cất giấu tài sản cướp được rồi bắt taxi về Bắc Ninh để chịu tang nạn.
Nhân. Đến 10 giờ 30 phút ngày 22.

Vụ án được khám phá thành công chỉ trong một thời gian ngắn là kết quả của một quá trình điều tra tỉ mỉ, thận trọng, trách nhiệm của lực lượng cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh.
Trong đó, việc nhận định chính xác tính chất vụ việc và vạch ra đường hướng điều tra đúng đắn là những yếu tố góp phần mang lại thành công cho vụ án nói riêng và công tác đấu tranh với tội phạm nói chung và cả lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh.